Tại Lâm Đồng, đập chứa nước Ca La, xã Bảo Thuận, huyện Di Linh cũng đã xả lũ.
Khiến nhiều nhà dân cùng cà phê hoa màu của người dân ở xã Bảo Thuận, Cung Ré, Đinh Trang Hòa, Hòa Ninh ngập sâu trong nước.
Hiện vẫn chưa thống kê được thiệt hại.
Trước đó, vào khoảng 22 h 30 phút đêm ngày 13 tháng 12, hàng chục hộ dân quanh đập chứa nước Cala trở tay không kịp.
Khi nước dâng đột ngột, nhiều nhà cửa ngập sâu trong nước, đồ đạc hư hỏng hoàn toàn.
Đặc biệt, hàng trăm tấn cà phê của người dân đang phơi chưa kịp thu dọn đã trôi sạch theo dòng nước.
Hàng trăm hectare cà phê đang chín rỗ chưa thu hoạch cũng bị nhấn chìm.
Ngập nặng nhất là khu vực cầu Đôi, cầu Ba thuộc xã Gung Ré.
Ngoài ra tại các địa phương như Đinh Lạc, Hòa Ninh, Đinh Trang Hòa thuộc huyện Di Linh cũng bị ảnh hưởng nặng từ đập chứa nước Ca La.
Theo đại diện Ủy ban Nhân dân xã Đinh Lạc, huyện Di Linh cho biết, lũ về bất ngờ đã nhấn chìm nhiều diện tích hoa màu, cuốn trôi cà phê của người dân.
Hiện chính quyền địa phương đã huy động lực lượng dân quân cùng người dân khắc phục hậu quả.
Đến đầu giờ chiều ngày 14 tháng 12 vẫn chưa thống kê được thiệt hại do hồ Ca La xả lũ.